Để đảm bảo an toàn cho 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 2 tháng 9, thực hiện sự chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Từ trước đó, công an các đơn vị trên toàn quốc đã triển khai các biện pháp để đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Kết quả tình hình an ninh trật tự trên toàn quốc được đảm bảo an toàn tuyệt đối, không để xảy ra các tình huống phát sinh, đột xuất bất ngờ.
Vào ngày Quốc khánh, các đối tượng thù địch thường dùng các mạng xã hội như YouTube.
Zalo, Facebook hoặc những đài, báo có trụ sở đặt ở nước ngoài để đăng tải, truyền tải những bài viết, hình ảnh phản ánh thiếu khách quan hoặc xuyên tạc.
Bịa đặt hoàn toàn về tình hình đất nước ta, lợi dụng để bôi nhọ những thành quả của Việt Nam trên các lĩnh vực xây dựng Đảng, quản lý nhà nước, phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Tung tin thất thiệt gây hoang mang trong dư luận, mục đích là gây ảnh hưởng không tốt đến nội bộ trong nước.
Trước tình hình trên, các lực lượng nghiệp vụ đã nắm chắc tình hình, có những bài viết phản bác lại các quan điểm sai trái, bôi nhọ của các thế lực thù địch, kiểm soát ngăn chặn những nội dung không đúng, nội dung xấu độc, không để phát sinh thành những vấn đề phức tạp.
Ngoài ra, trong những ngày nghỉ lễ, lực lượng công an cũng đảm bảo ổn định tình hình an ninh nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh văn hóa.
Trong công tác đấu tranh với phạm pháp hình sự, các lực lượng nghiệp vụ cũng đã chủ động tăng cường phương tiện và con người, tăng cường sự phối hợp giữa các đơn vị nghiệp vụ để ngăn chặn những vụ việc như đua xe trái phép, cờ bạc, cá độ, cướp, cướp giật tài sản, tội phạm hoạt động theo băng ổ nhóm, hoạt động theo kiểu xã hội đen có thể xảy ra.
Và lực lượng công an đã ngăn chặn không có vụ việc nào phát sinh phức tạp.

Đánh võng, đảm bảo các tuyến xe chở khách an toàn, đặc biệt là tại các địa bàn giao thông trọng điểm, các khu vực tập trung đông người.

Chúng ta sẽ phân bổ lực lượng, bố trí hợp lý, làm sao để có thể là khi có tình huống xảy ra là chúng ta có thể ngăn chặn kịp thời ngay.
Xác định thời điểm trước và sau mỗi kỳ nghỉ lễ thường xảy ra tình trạng ùn tắc do lượng người và phương tiện tăng đột biến tại các tuyến đường ở nội đô và đặc biệt tại các tuyến cao tốc nối vào các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đã huy động quân số túc trực tại các tuyến đường để đảm bảo giao thông thông suốt.
Về tình hình tai nạn giao thông, trong 3 ngày nghỉ lễ, toàn quốc đã xảy ra 73 vụ tai nạn giao thông, làm 57 người chết, 46 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2018 giảm 10 vụ, nhưng số người chết đã tăng 11 người, số người bị thương giảm 7 người.
Về tình hình cháy nổ, trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh, cả nước không để xảy ra vụ cháy nổ phức tạp.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an các tỉnh, thành phố đã kịp thời khống chế, không để xảy ra hiện tượng cháy lan, cháy phức tạp.
Trong vụ cháy tại quán karaoke ở Bắc Ninh.
Khiến một người tử vong cũng đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng xuống hiện trường dập tắt đám cháy, cứu những người khác mắc kẹt ra khỏi đám cháy.
Ngoài công tác chữa cháy, tại một số địa bàn trọng điểm, địa điểm tập trung đông người như bến tàu, bến xe, các chợ, trung tâm thương mại, kho tàng, bến bãi.
Thuộc địa bàn Hà Nội và các tỉnh lân cận. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.